các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các biện pháp chuyển tiếp từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững. Theo Bộ Y tế, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 5.121 ca một ngày, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca. Sau khi làn sóng dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát, Việt Nam liên tục ghi nhận số lượng lớn bệnh nhân tử.
Do mắc COVID-19. Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Y tế ngày 3 tháng 5, lần đầu tiên Việt Nam không có bệnh nhân tử vong do COVID-19. Đây là một tin vui trong cuộc chiến phòng chống đại dịch ở nước ta kể từ 21 tháng 8, ngày bản tin phòng chống dịch của Bộ Y tế không có ca tử vong do COVID-19. Và trừ hai ngày mùng 1 và mùng 2 Tết Nguyên đán, Bộ Y tế không công bố số người tử vong. Trong khoảng 3 đến 4 tuần qua, số ca mắc mới COVID-19, ca nặng và tử vong tại các tỉnh, thành phố có xu hướng giảm từng ngày do Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 với quy mô lớn nhất trong lịch sử.
Việt Nam là một trong các quốc gia có số liều tiêm vaccine phòng COVID-19 cao nhất thế giới.
Bộ Y tế cũng cho biết thêm, năng lực đáp ứng của hệ thống y tế đã trụ vững trong đợt cao điểm của dịch với khả năng đáp ứng tối đa 200.000 giường điều trị.
Thời điểm số ca nhập viện điều trị cao nhất khoảng 150 trường hợp ngày 15 tháng 3.
Tổ chức Y tế Thế giới nhận định dịch COVID-19 sẽ không biến mất hoàn toàn, có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Ngày 31 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới ban hành kế hoạch đáp ứng và phòng chống nhằm kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng khuyến khích các quốc gia thực hiện các biện pháp chuyển tiếp từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Và hy vọng là với những kế hoạch phòng dịch trong thời gian tới, dịch bệnh sẽ tiếp tục được kiểm soát trên phạm vi toàn thế giới, đồng thời tình hình kinh tế sẽ tiếp tục được phục hồi hơn.